Mới đây, Công an xã Gia Tân 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với người có hành vi lăng mạ thách thức lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Tại các chốt phòng dịch Covid 19 trên địa bàn.
Vào tối ngày 15 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài hơn 3 phút.
Với nội dung một người phụ nữ có hành vi và những lời lẽ lăng mạ thách thức lực lượng.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch được cho là xảy ra trên địa bàn xã Gia Tân 2.
Khi không được qua chốt phòng dịch Covid 19 vì không có giấy tờ hợp lệ.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định là người phụ nữ trong đoạn clip cư trú tại địa bàn.
Nên mời đến làm việc.
Tại buổi làm việc, đối tượng đã thừa nhận những hành vi nêu trên.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xứ phạt 2,5 triệu đồng.